Linh vật trong nghệ thuật tạo hình Việt Nam có nhiều loại khác nhau do người Việt Nam sáng tạo hoặc giao lưu.
Tiếp biến từ các nền văn hóa bên ngoài, được sử dụng rộng rãi từ lâu đời.
Phản ánh sâu sắc đời sống tôn giáo, tín ngưỡng, văn hóa dân tộc.
Triển lãm Linh vật Việt do Phòng Quản lý Di sản Bảo tàng Hà Nội, nhóm Đình Làng Việt phối hợp tổ chức.
Với mong muốn góp phần nhận diện những giá trị mỹ thuật, giá trị văn hóa, giá trị biểu tượng của linh vật Việt.
Và đưa linh vật Việt xích lại gần hơn với con người hôm nay.
Bên cạnh các hoạt động của Ngày Di sản, khách tham quan Bảo tàng Hà Nội trong dịp này.
Còn được xem các nghệ nhân làng nghề điêu khắc, thao tác trình diễn nghề thủ công truyền thống.